các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Club, thu lời bất chính trên 187 triệu đồng. Vì vậy, tại phiên xét xử phúc thẩm, đại diện Viện Kiểm sát tối cao đã giữ nguyên mức phạt 2 năm tù, không chấp nhận kháng cáo đối với Lê Thị Lan Thanh.
Đối với bị cáo Nguyễn Quốc Tuấn, mặc dù xin rút đơn kháng cáo, tuy có vai trò đồng phạm tổ chức đánh bạc.
Song có nhiều tình tiết giảm nhẹ nên Viện Kiểm sát đề nghị giảm mức hình phạt cho Nguyễn Quốc Tuấn.
Cũng tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát cũng đưa ra đề nghị, cũng đưa ra ý kiến áp dụng các tình tiết giảm nhẹ cho các bị cáo có công giúp cơ quan công an.
Trong quá trình điều tra mở rộng vụ án và là người có thân nhân gia đình là người có công hoặc đã khắc phục hoàn toàn hậu quả.
Liên quan tới vụ án Phan Hữu Phượng tức Phượng Dâu và đồng bọn có hành vi khai thác vận chuyển gỗ trái phép.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố 24 bị can để điều tra làm rõ các nội dung phạm pháp có liên quan.
Theo đó, đối tượng cầm đầu là Phan Hữu Phượng cùng với hai bị can Nguyễn Thành Kiệt và Nguyễn Hoàng Trang.
Bị khởi tố hai tội danh vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản và đưa hối lộ.
Hai bị can Bùi Văn Khang, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Chư Mơ Ga, nguyên hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn.
Và Hà Thăng Long, Phó hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị can Lê Quang Thái thuộc Chi cục Kiểm lâm, Nguyễn Tấn Bình, trạm trưởng trạm kiểm lâm số 10 vườn quốc gia York Don, huyện Buôn Đôn.
Và ba đối tượng khác bị khởi tố điều tra về hành vi nhận hối lộ. Liên quan đến vụ việc, 14 bị can.
Tham gia khai thác, vận chuyển, tàng trữ gỗ lậu trong đường dây của Phượng Dâu cũng bị khởi tố về tội vi phạm các quy định.
Về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã thu giữ hơn 600 mét khối gỗ bất hợp pháp liên quan đến vụ án.
Vụ việc đang được tiếp tục được cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông điều tra làm rõ.
Trong hai ngày 6 và 7 tháng 3, Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã liên tiếp bắt giữ hai đối tượng về hành vi mua bán.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 6 tháng 3, tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố Sơn La.
Phối hợp với công an phường Quyết Thắng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Đèo Văn Hưng.
Trú tại tổ 10 phường Quyết Thắng thành phố Sơn La, thu giữ 100 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 9,76 gram.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, ngày 7 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Đối với Tòng Văn Trôm, trú tại bản Híp, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Quá trình khám xét, thu giữ 115 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 11,59 g và 42 triệu 550 nghìn đồng tiền mặt.
Cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Các đơn vị công an tỉnh Thanh Hóa đang phối hợp truy tìm hung thủ nổ súng khiến hai người đứng trên vỉa hè thương vong.
Vụ án xảy ra tại thành phố Thanh Hóa vào khoảng 22 h đêm ngày 6 tháng 3.
Khi hai nam thanh niên đang đứng trên vỉa hè thì bị một nhóm thanh niên đi xe máy đeo khẩu trang chạy tới dùng súng bắn.
Cả hai nạn nhân đều trúng đạn và được người dân đưa đi cấp cứu.
Một nạn nhân đã tử vong sau đó, còn một nạn nhân bị thương đang được điều trị tại bệnh viện.
Xe container gặp sự cố khi đang lưu thông làm rơi hàng chục tấn sắt cuộn xuống đường vào sáng nay.
Đã khiến xa lộ Hà Nội tại thành phố Hồ Chí Minh bị ùn tắc kéo dài trong nhiều giờ liền.
Và đến trưa nay thì việc giải tỏa hiện trường mới được khắc phục xong.
Sự cố xảy ra vào lúc gần 7 giờ sáng ngày 8 tháng 3.
Xe đầu kéo biển số 51C 98276 chở nhiều cuộn sắt lưu thông trên xa lộ Hà Nội hướng từ ngã tư Thủ Đức về cầu Sài Gòn.
Khi đến nút giao thông cầu vượt Cát Lái, quận 2 thì bất ngờ gặp sự cố khiến xe phanh gấp.
Lúc này các dây giàng trên xe bị đứt khiến nhiều cuộn sắt nặng hàng chục tấn lăn về phía trước.
Đè móc cabin xe rồi rơi xuống đường nằm chắn ngang đường.
Nhiều người đi đường đã kịp thời tránh được nên không có sự cố thương vong về người.
Tuy nhiên, hàng chục tấn sắt bị rơi xuống đường đã khiến giao thông trên xa lộ Hà Nội bị ùn tắc kéo dài trong nhiều giờ.
Đến trưa cùng ngày, hiện trường mới cơ bản được xử lý xong, việc lưu thông qua khu vực dần ổn định trở lại.
Tuyến đường Trường Sa, một trong những tuyến giao thông trọng điểm của thành phố Quảng Ngãi, đưa vào sử dụng chưa được bao lâu.
Thì đã xuất hiện tình trạng hệ thống nắp cống thoát nước dọc hai bên đường bị kẻ gian lấy cắp.
Người dân rất bức xúc trước sự việc này nhưng không có cách nào để ngăn chặn.

Người dân không chỉ bức xúc trước việc nắp cống thoát nước trên đường Trường Sa bị mất cắp mà còn lo lắng cho sự an toàn trên tuyến đường.
Bởi những cái hố sâu như thế này có thể gây tai nạn cho người đi đường bất cứ lúc nào, nhất là người đi bộ.
Nhiều người lo lắng đã dùng những cành cây cảnh báo nguy hiểm.
Mất lâu rồi đó nghe.
Hôm Tết nào đó chứ không phải mất mới đây đâu.
Hôm tới nào là cắm vô đầy còn trên bon.
Yêu cầu là lắp lại cho kín rồi đi tập thể dục đồ cho nó thoang thoảng khỏi dấp té.
Thôi bớt giờ là có ý kiến vậy thôi chung thứ.
Việc vào cuộc điều tra xử lý nghiêm các đối tượng phá hoại công trình quan trọng về an ninh quốc gia trên tuyến đường Trường Sa là cần thiết.
Nhưng việc cấp bách mà người dân trông chờ là cơ quan chức năng cần sớm khắc phục lại các nắp cống thoát nước đã bị lấy cắp.
Nhằm đảm bảo an toàn.
Cho người dân qua lại.
Trước những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra liên tiếp trong thời gian qua.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ thanh tra việc đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe tại 13 tỉnh thành phố.
Đoàn thanh tra có nhiệm vụ thanh tra công tác đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ tại 13 tỉnh thành phố gồm.
Bắc Giang, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, Hà Nam, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế, Bình Định, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Cần Thơ, Vĩnh Long, Hậu Giang.
Bộ Giao thông Vận tải giao Chánh thanh tra Bộ phê duyệt kế hoạch thanh tra, giám sát hoạt động của đoàn thanh tra, thay đổi thành viên đoàn thanh tra.
Chỉ đạo theo dõi giúp Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải xử lý hoặc trình Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải xử lý theo thẩm quyền của các kiến nghị các thanh tra.
Thời kỳ thanh tra bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến thời điểm thanh tra.
Thời hạn thanh tra theo quy định của pháp luật về thanh tra.
Việc thanh tra công tác đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ tại các tỉnh thành phố nêu trên nằm trong kế hoạch thanh tra năm 2019 của Bộ Giao thông Vận tải.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, đến thời điểm này, hoạt động du xuân tại những lễ hội đền chùa trên cả nước thì vẫn còn rất sôi động nhộn nhịp.
Nếu như lễ hội đền Hùng Phú Thọ diễn ra vào tháng 3 hàng năm, thì lễ hội đền Mẫu Hưng Yên lại kéo dài từ tháng 1 đến hết tháng 3.
Do đó trong những ngày này, một lượng lớn khách thập phương về đền Mẫu hành hương.
Và để giữ vững ổn định an ninh trật tự cũng như an toàn giao thông thì lực lượng công an thành phố Hưng Yên đã thường xuyên tổ chức những buổi tuần tra phân luồng nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân và du khách.
Chính hội đền Mẫu diễn ra từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 3 âm lịch.
Thế nhưng những ngày này, người dân địa phương và khách du lịch đổ về đây tham quan, chiêm bái rất đông.
Công an thành phố Hưng Yên đã tăng cường tối đa lực lượng và phương tiện tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ tại các địa bàn trọng điểm.
Phức tạp về trật tự an toàn giao thông, xử lý nghiêm các hành vi tranh giành, chèn ép hành khách, phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách, đánh võng, sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông của Công an thành phố Hưng Yên chúng tôi đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Trong đó là chúng tôi chú trọng là tập trung tuần tra kiểm soát và đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, phân luồng, phân tuyến để không xảy ra cái tình trạng ùn tắc cục bộ.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phối hợp với công an phường cũng như là ban bảo vệ dân phố và các cái cơ quan chức năng khác tổ chức giữ gìn trật tự công cộng ở khu vực diễn ra các cái lễ hội cũng như là các cái hoạt động văn hóa văn nghệ và các cái hoạt động lễ hội đầu xuân để đảm bảo cái tuyệt đối an toàn các hoạt động diễn ra một cách bình thường.
Mỗi ngày có hàng nghìn lượt khách thập phương từ nhiều nơi đổ về khu vực đền Mẫu.
Vì vậy, công an thành phố đã xây dựng phương án phối hợp với các lực lượng khác làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn, kịp thời phòng ngừa.
Phát hiện và đấu tranh với các hành vi trộm cắp, móc túi du khách, xử lý triệt để tình trạng buôn bán gây mất an toàn giao thông.
Lực lượng công an phường Quang Trung thì đã có chia ca kíp để tuần tra và duy trì trật tự công cộng. Là.
Trong một buổi sáng và một buổi chiều thường có chia làm 3 ca, và mỗi ca tuần tra khoảng 1 tiếng đồng hồ để duy trì trật tự công cộng trên địa bàn khu vực đền Trần và đền Mẫu.
Đền Mẫu hiện là điểm du lịch văn hóa tâm linh không chỉ của người dân Hưng Yên mà còn thu hút đông đảo du khách thập phương đến hành hương chiêm bái, cầu phúc, cầu lộc, cầu tài.
Nhờ làm tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông mà người dân hành hương về đây rất yên tâm.
Hôm nay anh em chúng tôi đi tổ chức gia đình đến đây đền mẫu, tôi cảm thấy an toàn giao thông và ùn tắc giao thông rất chi là thông thoáng và coi là rất chi là nề nếp, không có quán xá, không bày ra các vỉa hè đường thoáng.